Tính từ 18 h ngày 17 tháng 8 đến 6 h ngày 18 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 7 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó có 6 ca trong nước, bao gồm 3 ca ở Quảng Nam, 2 ca ở Hải Dương và 1 ca ở Hà Nội.
Cùng với một ca nhập cảnh đã được cách ly ngay tại Cần Thơ, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 983.
Cũng trong sáng nay đã ghi nhận trường hợp mắc COVID-19 tử vong thứ 25 tính từ khi dịch xảy ra ở Việt Nam.
Trường hợp thứ 25 tử vong là bệnh nhân 698, là nữ 51 tuổi, địa chỉ ở phường Thuận Phước, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Có tiền sử ung thư buồng trứng di căn ổ bụng, sỏi thận, nhiễm trùng đường tiết niệu và đã cắt thận trái.
Bệnh nhân tử vong tại Bệnh viện Phổi Đà Nẵng được chẩn đoán viêm phổi do COVID-19, nhồi máu cơ tim cấp.
Biến chứng sốc nhiễm khuẩn, suy đa tạng trên bệnh nhân ung thư buồng trứng, di căn thành bụng, sỏi thận đã cắt thận trái.
Còn về 7 ca mắc covid mười chín mới ghi nhận, cụ thể, ca bệnh thứ 977 và 978 tại Hải Dương.
Cả hai bệnh nhân đều 46 tuổi, liên quan đến ổ dịch đường Ngô Quyền.
Ca bệnh thứ 979 tại Hà Nội là nữ 33 tuổi, có địa chỉ tại Phú Thượng, Tây Hồ, Hà Nội. Bệnh nhân có tiền sử đi du lịch Đà Nẵng.
Ca bệnh thứ 980 được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Cần Thơ là bệnh nhân nữ 37 tuổi, có địa chỉ tại Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi.
Ca bệnh thứ 981, 982 và 983 tại Quảng Nam có độ tuổi từ 15 đến 90 tuổi, gồm một ca là bệnh nhân Bệnh viện Đà Nẵng, hai ca là F1 của các bệnh nhân trước đó.
Như vậy trong 983 ca mắc, đã có thêm 5 ca được công bố khỏi bệnh tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam sáng nay, nâng tổng số ca điều trị khỏi lên 472 ca.
Số ca còn đang điều trị là 486 ca, số ca tử vong là 25 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo.
Dõi sức khỏe là 87.672 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 3.395 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 24.511 người, cách ly tại nhà, nơi lưu trú là 59.766 người.